Đêm ngày 27 tháng 7 trên quốc lộ 10, đoạn qua ngã Ba Đợi, xã Đông Hải, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách và xe ô tô tải khiến cho nhiều người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Sau va chạm, xe khách dường nằm bị lật nghiêng trên đường, nhiều đồ đạc của hành khách bên trong xe bị văng xuống đường.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng phối hợp cùng người dân đã tổ chức đưa những người bị mắc kẹt bên trong xe khách ra ngoài.
Nhiều xe cứu thương được huy động để chở các nạn nhân đi cấp cứu.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Thái Bình cho biết, có tổng cộng 11 người bị thương được đưa đến cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đông Hưng và Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Phụ.
Trong đó nặng nhất là nạn nhân bị đứt cân chân, hiện đã được phẫu thuật thành công.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 28 tháng 7 tại km 1317+950 trên quốc lộ 1 đoạn qua xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô tải làm cho một người tử vong tại chỗ và một người bị thương.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 75C 40014 do.
Tài xế Ngô Quang Phương sinh năm 1985, trú tại huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, điều khiển lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Đến ngã tư thuộc xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Xe dừng chờ đèn đỏ, bất ngờ bị xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 89910 do tài xế Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1989, trú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
điều khiển lưu thông cùng chiều lao tới đâm mạnh từ phía sau.
Hậu quả tài xế Minh tử vong tại chỗ, phụ xe bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Ngày 28 tháng 7, xe container biển số 83C03174 chạy trên đường Nguyễn Văn Linh. Khi đến khu vực thuộc xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Thì tông thẳng vào đuôi xe taxi lưu thông cùng chiều phía trước.
Vụ va chạm làm xe container mất lái, lao lên vỉa hè, đâm vào gốc cây xanh lớn bên đường mới dừng lại.
Còn xe taxi tiếp tục va trúng một xe tải khác, tạo thành vụ va chạm liên hoàn ba xe.
Vụ va chạm khiến một hành khách bị thương được đưa vào bệnh viện huyện Bình Chánh để chăm sóc, kiểm tra sức khỏe.
Những người còn lại may mắn thoát nạn, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm và xử lý hiện trường.
Sáng ngày 28 tháng 7, Liên ngành Thanh tra Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã thực hiện việc đóng thử nghiệm cầu Thăng Long để chuẩn bị phục vụ sửa chữa vào tuần tới.
Việc này đã làm cho các tuyến đường được phân luồng.
Gánh xe cho cầu Thăng Long ùn tắc kéo dài.
Ngay từ sáng sớm ngày 28 tháng 7, nhiều công nhân đã có mặt để thiết lập rào chắn, biển báo cấm xe ô tô di chuyển trên tầng 2 của cầu.
Lực lượng thanh tra giao thông vận tải Hà Nội phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Chính thức điều tiết phương tiện di chuyển theo phương án đã được phê duyệt trước đó.
Đầu cầu Thăng Long phía nội thành do có nhiều xe đi vào nên cảnh sát giao thông phải chặn đầu và buộc quay rẽ sang tuyến đường đê An Dương.
Việc này đã làm cho các phương tiện đi vào đê An Dương tăng đột biến, gây ùn tắc kéo dài.